Ngay sau khi đợt mưa lũ kéo dài vừa kết thúc.
Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã chỉ đạo cho các địa phương thống kê.
Đánh giá lại tình hình thiệt hại, đồng thời tổ chức triển khai ngay các biện pháp khắc phục.
Nhiều địa phương đã huy động lực lượng giúp dân khôi phục lại những đoạn đường giao thông bị sạt lở.
Ổn định cuộc sống của người dân sau lũ.
Theo số liệu tổng hợp từ các địa phương, trong đợt mưa vừa qua toàn tỉnh có 6 người bị thiệt mạng.
Nhà dân bị thiệt hại nặng, hơn 15 nhà dân ở vùng ven sông Vu Gia, Thu Bồn bị ngập nước.
Hơn 4.200 hectare rau màu và lúa bị ngập úng, hư hại, hàng trăm mét kênh mương, thủy lợi bị sạt lở.
Mưa lũ kèm theo sạt lở đất cũng đã làm cho tuyến quốc lộ 40B đường Hồ Chí Minh.
Qua huyện Phước Sơn và các tuyến đường giao thông huyết mạch tại khu vực miền núi bị sạt lở.
Với khối lượng đất khoảng 80 mét khối gây ách tắc giao thông.
Ngay khi nước rút, bà con vùng ngập lụt đã tiến hành dội nhà, dọn vệ sinh và khẩn trương khắc phục lại sản xuất.
Ra quân làm đất chuẩn bị xuống giống vụ đông xuân.
Nhiều địa phương huy động lực lượng xung kích giúp dân sửa chữa lại đường xá, giúp người dân sớm ổn định cuộc sống. Đây là một cái trận lũ khá là đột ngột và diễn biến bất thường vì nó đã là rơi vào cuối của kỳ lũ. Do đó mà nó ảnh hưởng nhiều đến cái xuống giống của bà con về trồng màu cho cái vụ Tết, khoảng gần 500 hecta lúa là cũng bị thiệt hại và khoảng hơn 2.400 hecta màu cũng đã bị thiệt hại trong cái.
nhiều địa phương huy động lực lượng sung kích giúp dân sớm ổn định cuộc sống
nhiều địa phương huy động lực lượng sung kích giúp dân sớm ổn định cuộc sống